Chỉ trong một ngày đã có hai vụ án ma túy bị bắt giữ, thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp và 300 gam ma túy dạng đá.
Chiến công này là của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang.
Vào lúc 11 giờ trưa ngày 29 tháng 6, tại đoạn đường 297B thuộc thôn 1 xã Việt Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng Lưu Văn Quyền.
Ở thôn Phú Cường, xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 1.945 viên ma túy tổng hợp.
Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã bắt quả tang đối tượng Bế Việt Hoàn ở thôn Lù Thẳm, xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Khi đang tàng trữ 300 gam ma túy tổng hợp dạng đá, một điện thoại di động và hơn 2 triệu đồng.